Càng đến những ngày cận kề Tết Nguyên đán thì thị trường phục vụ cho ngày Tết lại càng sôi động hơn.
Cùng với các mặt hàng phục vụ cho người tiêu dùng, thị trường đồ trang trí Tết cũng đang nóng lên theo từng ngày.
Đặc biệt năm nay, theo như ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, đồ trang trí Tết như trang trí nhà cửa, hoa giả, đèn lồng khá phong phú với hình thức bắt mắt và đa dạng.
Thời điểm này tại thành phố Hải Dương, các cửa hàng bán đồ trang trí dịp Tết đã rực rỡ sắc đỏ của các loại đèn lồng, câu đối.
Với nhiều chủng loại. Một số chủ cửa hàng cho biết năm nay giá các mặt hàng hầu như không có biến động so với năm trước, dù có nhiều mẫu mã đa dạng, thiết kế cầu kỳ và bắt mắt hơn.
Thị trường trang trí Tết năm nay là cũng khá nhộn nhịp, mọi mặt hàng là được bày bán là cũng tương đối nhiều.
Người mua là thoải mái đi lựa chọn, giá cả năm nay thì cũng hời phải lý.
bên cạnh những loại trang trí các cửa hàng cũng có nhiều mẫu mã đa dạng thiết kế cầu quỳ và bắt mắt hơn
Những loại đồ trang trí nhà cửa, các loại hoa giả để trang trí cũng được nhiều người dân quan tâm, giá cả cũng có nhiều loại, từ rẻ đến đắt, tùy thuộc vào chất liệu hoa.
Để chuẩn bị cho ngày Tết thì cửa hàng tôi đã nhập một số mặt hàng hoa như là đào đông, mai Mỹ.
Ngoài ra năm nay thì thị trường đang rất là ưa chuộng cái mặt hàng là hoa mộc lan và một số cái loại hồng nhập khẩu từ Pháp và Nhật Bản.
Những cái loại hồng bình thường.
Hoa hồng bình thường đấy thì không chênh lệch nhiều so với mọi năm.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 đang đến gần, với những món đồ trang trí đang được bán trên thị trường khá phong phú và đa dạng, hy vọng sẽ góp thêm niềm vui xuân ấm áp cho mọi người, mọi nhà.